Thưa quý vị, mới đây Tòa Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã đưa ra phán quyết đối với các bị cáo và đại diện bị hại trong vụ án tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 19 tháng 11 năm 2016 trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên đã làm cho 4 người chết và 2 người bị thương.
Theo bản án thì tài xế Lê Ngọc Hoàng, 33 tuổi, ở Thái Bình là người điều khiển chiếc xe container đã nhận bản án 6 năm tù và bồi thường 500 triệu đồng.
Còn tài xế Ngô Văn Sơn, 40 tuổi, quê tại tỉnh Bắc Ninh, điều khiển xe Innova lùi trên cao tốc, nhận bản án 9 năm tù và bồi thường thiệt hại hơn 700 triệu đồng.
Tuy nhiên, ngay sau khi tòa án đã tuyên thì dư luận đã có nhiều ý kiến xung quanh bản án này.
Sự nghiêm trị của pháp luật đã thực sự thỏa đáng hay chưa và người dân cũng như luật sư đã có suy nghĩ như thế nào?
Thì mời quý vị hãy theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Theo bản án sơ thẩm, sáng ngày 19 tháng 11 năm 2016, bị cáo Sơn lái chiếc Innova chở người nhà đi trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên. Do đi quá lối rẽ nên Sơn đã cho xe lùi sát hàng rào bên phải.
Cùng lúc đó, bị cáo Hoàng điều khiển xe container đi cùng chiều trên cao tốc.
Đến gần nút giao, thấy chiếc Innova phía trước, do phía sau có xe ô tô khác vượt lên, Hoàng không thể chuyển làn nên đâm vào đuôi chiếc Innova khiến 4 người tử vong và 2 người bị thương.
Đo nồng độ cồn xác định bị cáo Sơn có uống rượu trước khi lái xe.
Bị cáo Hoàng đi đúng tốc độ cho phép, đi đúng làn đường, không sử dụng nồng độ cồn.
Hội đồng xét xử cho rằng lái xe container đã không chú ý quan sát, không giảm tốc độ, không giữ khoảng cách an toàn giữa hai phương tiện.
Bị cáo Hoàng bị phạt 6 năm tù giam và bồi thường hơn 500 triệu đồng.
Sau khi bản án được tuyên, đã có những ý kiến về vấn đề này.
Xe Innova lùi về nguyên lý là đã sai rồi, sai hoàn toàn, sai về mọi phía.
Thế mà tại sao mà lại đưa một cái người lái xe container?
Đi đúng luật như thế mà đưa người ta vào một cái vòng lao lý rất là khó, khó xử lý.
Với một cái xe tải nặng như thế chứ không phải là xe con.
Đằng sau người ta chở một khối thép lớn như thế.
Tôi nghĩ rằng là tốc độ chậm người ta cũng không thể xử lý kịp.
Luật giao thông đường bộ quy định rõ khi lưu thông trên cao tốc cần giữ an toàn về khoảng cách giữa các phương tiện chạy cùng chiều.
Và trong trường hợp này, nếu xe Innova chạy trước xe container khoảng 60 mét là an toàn.
Nhưng thực tế, chiếc xe Innova lại chạy lùi trên cao tốc. Do đó khi đặt vào tình huống trên, nhiều lái xe cho rằng người lái xe không thể xử lý kịp được.
Quan điểm của mình thì là khoảng cách an toàn thì là phải hai xe cùng tiến thì mới giữ được khoảng cách an toàn, còn một xe lùi một xe tiến thì cái.
khoảng cách an toàn thì phải là những cái phương tiện cùng di chuyển với mình chứ không thể nào mà tôi di chuyển còn anh lùi
Khoảng cách an toàn thì phải là những cái phương tiện cùng di chuyển với mình, chứ không thể nào mà tôi di chuyển còn anh lùi.
Cái ý thức chủ quan của chúng ta thấy rằng khi tham gia giao thông, đặc biệt trên đường cao tốc, để xác định được cái vật trước mặt là di chuyển hay không di chuyển thực sự rất là khó.
Thực sự rất là khó.
Bởi vì là cái với tốc độ di chuyển lớn như vậy thì làm sao chúng ta xác định được là cái phương tiện giao thông liền kề trước đấy nó dừng hay nó đang lùi.
Thì trong trường hợp này hành vi của anh Hoàng cũng như thế.
Còn theo các luật sư, điểm mấu chốt của vụ án trên đó là do tài xế Innova đã vi phạm nghiêm trọng về luật giao thông đường bộ.
Không tính đến việc lùi xe trên cao tốc, tài xế này còn sử dụng nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện, chở quá số người quy định.
Do đó, với khung hình phạt của tài xế container như vậy, hội đồng xét xử cần thẩm định lại các chứng cứ rõ ràng hơn nữa.
Yếu tố quan trọng nhất của tôi lúc này đấy là phải dừng lại hiện trường và làm rõ các tình tiết liên quan đến cái nguyên nhân tác động trực tiếp mà dẫn tới cái vụ vi phạm mà tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đấy là xác định cái hành vi của anh Hoàng có hay không có.
Thực hiện cái việc rà phanh hoặc phanh và tốc độ tại thời điểm va chạm của xe container và xe Innova đấy là như thế nào.
Không thể nào giữ khoảng cách an toàn đối với phương tiện đang đi lùi.
Đó là nhận định chung của nhiều tài xế khi nói về vụ án này.
Và theo thông tin mới nhất, Tòa án Nhân dân tối cao đã đề nghị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên báo cáo.
Đồng thời rút hồ sơ vụ xe container tông Innova đi lùi trên cao tốc để xem xét.
Đối với kháng nghị bất lợi thì hạn xem xét là 1 năm.
Tuy nhiên, kháng nghị có lợi, đề nghị giảm nhẹ hoặc minh oan có thể kéo dài và không có thời hạn cụ thể.